Chuyển sang một thông tin khác, nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao đâm trực diện vào ô tô 7 chỗ đang qua đường giữa ngã ba khiến cho người này tử vong tại chỗ, một người khác bị thương.
Và vụ tai nạn xảy ra vào trưa ngày hôm nay trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố Phú Cường, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 10 giờ 15 phút ngày hôm nay, nam thanh niên tên Sơn điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Tây Ninh.
Khi đến đoạn ngã ba giao nhau thuộc khu phố Phú Cường, phường Tân Phú, nam thanh niên điều khiển xe với tốc độ cao đã đâm trực diện vào hông xe ô tô 7 chỗ đang lưu thông từ bên tay trái của xe máy qua đường.
Cú đâm quá mạnh khiến xe máy bị biến dạng hoàn toàn, nam thanh niên tử vong tại chỗ.
Một phụ nữ ngồi trên ghế phụ của xe ô tô bị thương phải đưa đi cấp cứu, chiếc ô tô hư hỏng nặng bên hông phải.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài đã có mặt tại hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.